Liên quan đến vụ tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 vụ án liên quan với 65 bị can về các tội mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm, xử lý vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Chỉ trong thời gian 30 ngày, Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị phối hợp đã làm rõ chuyến hàng phát hiện ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Do các nữ tiếp viên hàng không bị lợi dụng vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời xác định thêm 6 chuyến hàng chứa ma túy tổng hợp các loại do cùng một đối tượng người Việt Nam lưu trú tại Pháp.
Lợi dụng những người Việt Nam học tập định cư tại Pháp có nhận dịch vụ gom hàng.
Chuyển phát nhanh hàng hóa quốc tế để vận chuyển ma túy về Việt Nam qua sân bay.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Trốn thuế và mua bán trái.
Phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với ba đối tượng là Đinh Duy Hiệp, Vũ Thị Minh Trâm và Nguyễn Phương Hoa.
Từ ngày 20 tháng 4 năm 2020 đến ngày 19 tháng 9 năm 2020.
Mặc dù không có giao dịch mua bán hàng hóa thực tế.
Nhưng Hiệp, giám đốc công ty Hà Anh, đã xuất cho công ty LH Plastic do Trâm làm giám đốc và Hoa là kế toán.
Hóa đơn giá trị gia tăng với giá trị hàng hóa gần 26 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định.
Đây là hành vi trốn thuế với số thuế giá trị gia tăng trốn là gần 2,6 tỷ đồng.
Do nảy sinh mâu thuẫn từ trước.
Hai nhóm thanh thiếu niên gần 50 người đã mang theo tuyếp sắt, bom xăng.
Dao phóng lợn, mã tấu, hẹn nhau để hỗn chiến.
Công an tp Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định khởi tố bị can 19 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trong đó ra lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can gồm Hà Phúc Mạnh và Sầm Anh Vũ.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 17 bị can.
Tối 15 tháng 4, hai nhóm thanh niên đã thách thức tụ tập đánh nhau.
Ngay sau khi nắm được thông tin, lực lượng công an đã lập tức có mặt tại hiện trường.
Để khống chế, ngăn chặn vụ việc, đồng thời đưa nhiều đối tượng về trụ sở làm việc.
Và tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Liên quan đến tình trạng bụi phát tán ra môi trường và ô nhiễm không khí vượt quy chuẩn kỹ thuật.
Tại dự án sân bay Long Thành, Chánh thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Vừa ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.

Trong đó hành vi gây ô nhiễm không khí vượt quy chuẩn kỹ thuật môi trường không khí xung quanh.
Đối với trường hợp hàm lượng thông số bụi trong không khí vượt quy chuẩn kỹ thuật từ 5 đến 10 lần.
Bị xử phạt 180 triệu đồng.
Ngoài ra, ACV bị xử phạt 90 triệu đồng vì hành vi đã thực hiện không đúng, không đầy đủ.
Một trong các nội dung quyết định phê duyệt kết quả thẩm định báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Thuộc thẩm quyền phê duyệt.
Trước những thông tin phản ánh nhân viên y tế bệnh viện chuyển người bệnh ra cơ sở y tế tư nhân.
Vì mục đích vụ lợi, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn vừa ký công văn gửi các đơn vị.
Về việc chấn chỉnh hoạt động chuyển người bệnh giữa các cơ sở y tế.
Bộ Y tế yêu cầu lãnh đạo các bệnh viện quán triệt người hành nghề không chuyển người bệnh.
Đến các cơ sở khám chữa bệnh không phù hợp hoặc các cơ sở khám chữa bệnh tư nhân.
Vì mục đích vụ lợi, vi phạm quy định của luật khám chữa bệnh.
Trường hợp bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, trường đại học, bệnh viện tuyến cuối.
Có các kỹ thuật đang bị tạm dừng hoặc không thực hiện được do thiếu thuốc, vật tư trang thiết bị.
Bộ Y tế yêu cầu bệnh viện công khai trên trang thông tin điện tử của bệnh viện.
Để người dân biết và báo cáo cho cơ quan quản lý trực tiếp.